Trước lời kêu gọi hiến máu của rất nhiều bệnh viện vì nguồn máu đang dần cạn kiệt.
Thậm chí nhiều ca phẫu thuật phải hoãn lại vì không đủ nguồn máu dự trữ.
Hiện nay đã có hàng nghìn người dân đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để đăng ký hiến máu.
Mặc dù nhà ở tận Hưng Yên, nhưng hai mẹ con bà Bùi Thị Phương vẫn không ngại mưa rét.
Đến Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương tại Hà Nội để được đăng ký hiến máu.
Sau khi biết thông tin cạn kiệt nguồn máu dự trữ.
Đã có hàng nghìn người dân không ngại dịch bệnh, không ngại thời tiết khắc nghiệt.
Đến xếp hàng từ sớm để được hiến máu.
Đây là nguồn động viên rất lớn cho những y bác sĩ.
Nhân viên y tế và nhất là các bệnh nhân đang cần nguồn máu để chữa bệnh.
Hiến máu tình nguyện, hành động nhân ái đã góp phần lan tỏa tình người.
Chung tay giúp đỡ cộng đồng giữa lúc dịch bệnh là điều rất đáng được trân trọng.